Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa đề xuất Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiều biện pháp xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trên địa bàn.
Trong đó có nội dung cưỡng chế cắt điện cơ sở gây ô nhiễm.
Thời gian qua còn tồn tại tình trạng các cơ sở vi phạm về môi trường chỉ thực hiện nộp phạt vi phạm hành chính.
Mà không chấp hành các biện pháp khắc phục hậu quả hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Thực tế này xảy ra nhiều ở các hộ gia đình, công ty quy mô nhỏ, hoạt động xen cài trong các khu dân cư.
Do đó ngừng cung cấp điện nước là biện pháp thiết thực, hữu hiệu, nhưng hiện chưa được quy định trong các văn bản quy phạm pháp luật.
Thành phố kiến nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường trình các cấp có thẩm quyền sửa đổi luật xử lý vi phạm hành chính.
Bổ sung biện pháp cưỡng chế bằng hình thức ngưng cung cấp điện nước phục vụ sản xuất để cá nhân, tổ chức vi phạm chấp hành nghiêm quyết định xử phạt.